Khoảng 5 rưỡi chiều qua tại đường Trần Hưng Đạo, phường Bình Minh, thành phố Lào Cai, các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh và công an huyện Mường Khương.
Đã bắt quả tang đối tượng Vàng A Tráng sinh năm 1984, trú tại tỉnh Thanh Hóa về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, bước đầu Tráng khai nhận vận chuyển 20 bánh heroin từ Lào sang Việt Nam rồi lên tỉnh Lào Cai để giao cho một người khác.
Khi chưa kịp giao ma túy thì bị lực lượng công an bất ngờ kiểm tra bắt quả tang.
Sáu thanh niên đang tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy trong một căn biệt thự trên địa bàn thành phố Đà Lạt đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lâm Đồng bắt quả tang.
Chiều qua, bất ngờ kiểm tra hành chính căn biệt thự cho thuê trên đường Nguyễn Trung Trực, phường 3 thành.
Lạt, lực lượng công an phát hiện 16 thanh niên đang bay lắc, thu giữ một gói bột màu trắng nghi là ma túy và một số dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh, cả 16 người đều dương tính với ma túy.
Hiện cơ quan công an đã ra quyết định tạm giữ 7 thanh niên về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý số người còn lại.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa phối hợp với Công an quận 12, Công an tỉnh Bình Dương bắt khẩn cấp Phạm Văn Nu.
Nghi phạm thực hiện vụ trộm hơn 100 lượng vàng trên địa bàn quận 12, tp Hồ Chí Minh.
Sáng ngày 29 tháng 1, chủ tiệm vàng tại quận 12 phát hiện bị mất khoảng 88 lượng vàng 18K và khoảng 20 lượng vàng 24K nên đã đến công an trình báo.
Qua trích xuất camera, cơ quan công an xác định rạng sáng cùng ngày, đối tượng đã leo lên cột điện đột nhập vào tiệm vàng để trộm cắp.
Sau khi xác định được nghi phạm, lực lượng công an nhanh chóng truy xét, bắt giữ được đối tượng vào khuya ngày hôm qua.
Khám xét nơi ở của Phạm Văn Nu, lực lượng công an thu giữ nhiều trang sức bằng vàng.
Đối tượng khai nhận vào tháng 11 năm 2021 cũng đã trộm cắp ở một tiệm vàng tại tỉnh Bình Dương.
Sáng nay tại phiên tòa hình sự sơ thẩm, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Tang Yan.
Sinh năm 1937, trú tại tỉnh Tà Keo, Vương quốc Campuchia, 30 triệu đồng về tội vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới.
Và trục xuất bị cáo khỏi lãnh thổ Việt Nam sau khi chấp hành xong hình phạt.
Đồng thời tuyên tịch thu toàn bộ số vàng và ngoại tệ tăng vật.
Theo cáo trạng, vào sáng ngày 8 tháng 12 năm ngoái, Tong Yan đi xe ôm sang Việt Nam để thăm con trai đang chữa bệnh tại tỉnh An Giang.
Khi đi, bị cáo mang theo nhiều trang sức bằng vàng trị giá trên 168 triệu đồng và 5.400 đô la Mỹ.
Chiều cùng ngày khi đến cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, tỉnh An Giang, do lo sợ bị lực lượng chức năng phát hiện thu giữ tiền vàng.
Bị cáo đã đưa cho lái xe giữ hộ 2.000 đô la Mỹ, còn 3.400 đô la Mỹ cùng số vàng bị cáo cất giữ trong người.
Sau đó bị cáo yêu cầu lái xe chở đến barrier số 2 thuộc khóm Xuân Hòa, thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang và không khai báo hải quan theo quy định.
Tại đây, bị cáo đã bị Chi cục Hải quan Cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên phối hợp cùng đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang kiểm tra phát hiện, lập biên bản bắt người phạm tội quả tang, thu giữ số vàng và ngoại tệ nói trên.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự 12 đối tượng để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Lực lượng phối hợp phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh và công an huyện Trảng Bom phát hiện bắt quả tang nhiều đối tượng tụ tập đánh bạc ăn tiền dưới hình thức đá gà.
Tại một dãy điều ở ấp Nhân Hòa, xã Tây Hòa, huyện Trảng Bom.
Tăng vật thu giữ là hai con gà, một cặp cựa, hơn 100 triệu đồng trên người các đối tượng và một số tăng vật khác.
Qua sàng lọc, cơ quan công an đã tạm giữ 12 đối tượng để tiến hành điều tra.
Thưa quý vị, những năm qua, tình trạng khai thác vàng trái phép trên địa bàn tỉnh Lai Châu không chỉ khiến nhiều diện tích rừng phòng hộ, rừng đầu nguồn bị tàn phá.
Mà còn tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn và gây mất an ninh trật tự.
Chính quyền địa phương đã triển khai nhiều giải pháp quyết liệt như giải tỏa bãi khai thác vàng.
Xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm pháp luật, tiến hành nổ mìn để phá sập các hầm lò.
Tuy nhiên, vấn đề quan trọng nhất đó là làm thế nào để không tái diễn tình trạng này.
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Từng tham gia khai thác vàng trái phép trong thời gian dài, ông Lò Văn Pó hiểu rõ sự nguy hiểm phức tạp của công việc này.
Nên sau khi được chính quyền địa phương tuyên truyền, phổ biến quy định của nhà nước và hậu quả của việc khai thác vàng đối với môi trường của chính nơi ông sinh ra và lớn lên.
Ông Lò Văn Pó đã không tham gia khai thác vàng nữa, ở nhà làm nương rẫy, phát triển kinh tế gia đình.
Không có công ăn việc làm, nên là tôi đi làm vàng được một thời gian, đi kiếm tiền cho vợ con ăn học, không có công ăn việc làm ấy.
Sau về biết là làng nhà nước đã cấm thì tôi cũng là rút về nhà, cách thời gian trước về nhà.
Xong là từ đây đi là tôi cũng không nên làm vàng nữa. Đi làm vàng cũng rất nguy hiểm. Đấy, vừa khổ vừa phức tạp.
Tình trạng khai thác vàng trái phép đã diễn ra nhiều năm nay tại địa bàn các huyện Sìn Hồ, Mường Tè, Tam Đường, Tân Uyên của tỉnh Lai Châu.
Người dân thường tập trung về các bãi vàng hoạt động dưới nhiều hình thức như khai thác thủ công, sử dụng máy móc, đào hầm lò, ủ hóa vàng.
Những hành vi này tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an ninh trật tự, an toàn lao động và gây ô nhiễm môi trường.
Nhằm ngăn chặn tình trạng khai thác khoáng sản trái phép, Công an tỉnh Lai Châu đã tăng cường công tác kiểm tra phát hiện, xử lý vi phạm.
Chủ trì phối hợp với các cơ quan có liên quan xây dựng kế hoạch thực hiện giải tỏa, phá rỡ các điểm khai thác vàng trái phép.
Và đặc biệt chú trọng duy trì việc kiểm tra quản lý các điểm đã giải tỏa để ngăn chặn tái diễn hoạt động vi phạm.
Phải mất khoảng 4 tiếng đi bộ đường rừng núi mới có thể tiếp cận được các khu vực khai thác vàng.
Và đây cũng chính là hành trình mà các tổ tuần tra kiểm soát thường xuyên thực hiện nhằm giảm thiểu tối đa việc tái diễn tình trạng khai thác vàng ở đây.
Để duy trì được hoạt động kiểm tra quản lý này hiện nay còn nhiều khó khăn bởi các đối tượng khai thác vàng trái phép vốn manh động và hoạt động tinh vi.
Trong khi đó, mỗi tổ tuần tra có khoảng 7 người và lực lượng công an xã còn mỏng nên không thể có mặt liên tục để đẩy đuổi các đối tượng ra khỏi khu vực khai thác vàng.
Bên cạnh đó, địa hình đèo núi dốc, đi bộ đã khó, những ngày mưa, đường trơn trượt thì việc tiếp cận các khu vực này lại càng khó khăn hơn.
Vì thế, lực lượng công an tích cực phát huy thế trận an ninh nhân dân, huy động lực lượng dân quân cùng tham gia đẩy đuổi, ngăn chặn các đối tượng quay lại tiếp tục khai thác vàng. Nó gây mất an ninh trật tự trên địa bàn, hạn chế cái đối tượng này quay lại ấy, thì là đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân.
vì thế lực lượng công an tích cực phát huy thế trận an ninh nhân dân huy động lực lượng dân quay lại tiếp tục khai thác vàng
Và không tiếp tay cho các đối tượng khai thác vàng, chính quyền địa phương cũng xác định cần phải tạo ra sinh kế cho bà con ổn định cuộc sống, như hướng dẫn các nghề phụ ngoài công việc nương rẫy.
Về cái sinh kế cho các hộ dân thì chúng tôi cũng tuyên truyền đấy, theo các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước, cử cán bộ công chức xuống 10 trên 10 bản để triển khai cho dân ký cam kết để không cho hộ dân đấy lên trên bãi bàng.
Thực tế cho thấy các phương án giải pháp nào cũng chưa thể giải quyết được tận gốc nạn khai thác vàng trái phép trong một sớm một chiều.
Vì vậy, chỉ khi nào cả hệ thống chính trị từ tỉnh đến cơ sở phát huy sức mạnh toàn dân cùng vào cuộc quyết liệt thì mới có thể chấm dứt được nạn khai thác vàng trái phép, trả lại sự bình yên cho cuộc sống người dân trên địa bàn. Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm. Sáng nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính
Kêu gọi của Chủ tịch Hồ Chí Minh, toàn dân ta đã thực hiện Tết trồng cây đầu tiên trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý năm 1900.
Từ đó đến nay, Tết trồng cây đã thực sự mang lại lợi ích to lớn cho đất nước và trở thành một truyền thống tập quán tốt đẹp trong mỗi dịp Tết đến xuân về.
Tháng 2 năm 2021, Bộ Công an đã ban hành kế hoạch số 45 thống nhất tổ chức triển khai phong trào Tết trồng cây trong toàn lực lượng.
Theo báo cáo của công an các đơn vị địa phương, đến nay Bộ Công an đã trồng được hơn 5 triệu cây xanh, trong đó có 2 triệu cây được trồng tại các trụ sở công an các đơn vị địa phương và 3 triệu cây được trồng trong các cơ sở giam giữ do Bộ Công an quản lý.
Với thông điệp Vì một Việt Nam xanh, Bộ Công an phát động các hoạt động hưởng ứng Tết trồng cây năm 2023 và kêu gọi toàn thể cán bộ chiến sĩ hăng hái tham gia trồng cây, trồng rừng, người người trồng cây, nhà nhà trồng cây, trồng cây nào tốt cây đó.
Đồng thời, nâng cao ý thức và có biện pháp hữu hiệu để bảo vệ rừng, phòng chống, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm về môi trường, ngăn chặn tình trạng chặt phá, đốt rừng, khai thác rừng trái phép.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thủ trưởng công an các đơn vị địa phương làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng, tổ chức phổ biến quán triệt tới toàn thể cán bộ chiến sĩ nắm rõ mục đích, ý nghĩa của Tết trồng cây và phát động lễ trồng cây phù hợp với điều kiện của đơn vị địa phương, bảo đảm thiết thực, hiệu quả, tiết kiệm, tránh phô trương hình thức.
Bên cạnh đó, tăng cường công tác tuyên truyền về chương trình Vì một Việt Nam xanh và tuyên truyền phòng cháy chữa cháy, đặc biệt là công tác phòng chống cháy rừng trong mùa hanh khô.
Ngay từ sáng sớm nay ngày 31 tháng 1, tức mùng 10 tháng Giêng, cũng là ngày vía thần tài, nhiều người Hà Nội đã có mặt trước các cửa hàng vàng ở phố Trần Nhân Tông để xếp hàng mua vàng. Tuy vậy, năm nay lượng khách chờ không quá đông.
Mới 4 giờ sáng ngày 31 tháng 1 đã có người đến xếp hàng đợi mua vàng cầu may nhân dịp năm mới.
Càng về sáng thì lượng người đến xếp hàng mua vàng càng đông. Để bảo đảm người đến sớm được mua trước, nhiều cửa hàng vàng đã áp dụng việc phát phiếu cho các khách hàng.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, các tiệm vàng cũng tấp nập từ sáng sớm và phải tăng cường thêm nhân viên để kịp phục vụ khách hàng. Tuy nhiên, nhìn chung, lượng khách cũng không quá đông và chưa có hiện tượng quá tải.
Dù biết mua vàng ngày này có thể đắt hơn ngày thường, nhưng người dân không mấy đắn đo vì là lấy may và cầu mong tài lộc.
Còn tại Hà Nội, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thường Tín vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 5 người có liên quan đến các sai phạm tại trung tâm đăng kiểm 2915G trên địa bàn.
Các bị can gồm Đinh Văn Hùng, Phạm Chí Công, Đỗ Tiến Đức, Trần Văn Điểm và Lưu Thị Hà.
Theo thông tin ban đầu, trung tâm đăng kiểm trên có hành vi nhận tiền hối lộ của các chủ phương tiện để bỏ qua các lỗi về đăng kiểm đối với các phương tiện không đủ tiêu chuẩn về hệ thống phanh và khí thải bảo vệ môi trường.
Sau khi nhận tiền, các đăng kiểm viên thực hiện các thủ đoạn như đối với lỗi phanh sẽ cài số lùi để máy đo hiện kết quả đạt yêu cầu.
Đối với lỗi tiêu chuẩn khí thải, đăng kiểm viên sẽ che mắt cảm biến khí thải để máy xác nhận đạt tiêu chuẩn. Vụ án đang được mở rộng điều tra.
Liên quan đến đường dây đánh bạc cực lớn do Phan Xào Nam điều hành, Công an huyện Lương Sơn vừa chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Hòa Bình.
Thực hiện lệnh bắt giữ đối với đối tượng Nguyễn Đức Thành, sinh năm 1989, trú tại tiểu khu 8, thị trấn Lương Sơn về hành vi đánh bạc.
Theo đó, trong thời gian từ tháng 4 năm 2016 đến tháng 3 năm 2017, Nguyễn Đức Thành làm đại lý cấp 2 của hệ thống game bài Rigvip đã mua bán với đại lý cấp 1 và với tài khoản thường của người chơi.
Tổng số lần giao dịch là 4.701 lần, tổng số tiền giao dịch mua bán là trên 93,4 tỷ rích, tương đương với số tiền trên 77,5 tỷ đồng.
Trong đó ước tính số tiền mà Nguyễn Đức Thành được hưởng lợi là trên 612 triệu đồng.
Ngoài đối tượng Nguyễn Đức Thành, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lương Sơn còn phối hợp với các đơn vị chức năng tiếp tục mở rộng điều tra vụ án đối với 144 đối tượng có liên quan.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa hoàn tất hồ sơ chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp truy tố hai đối tượng nửa đêm đột nhập vào trường cũ để trộm cắp 16 chiếc máy tính xách tay.
Theo kết quả điều tra, Nguyễn Văn Tài 17 tuổi, trú tại tỉnh Đắk Lắk, rủ Lý Văn Khánh 16 tuổi, trú tại tỉnh Lào Cai, đột nhập vào trường cũ để trộm cắp tài sản.
Khoảng 23 h 30 phút ngày 16 tháng 10 năm 2022, hai đối tượng trùm kín mặt, đeo găng tay, trèo tường đột nhập vào trường trung học cơ sở và trung học phổ thông Đông Du ở phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Sau đó cả hai kéo cửa sổ vào 7 lớp học lấy 16 chiếc máy tính xách tay của học sinh và gần 500.000 đồng.
Sau khi lấy được máy tính, hai đối tượng mang đến tp hcm bán 6 chiếc lấy tiền tiêu xài.
Ngày 18 tháng 10 năm 2022, Tài và Khánh mang số máy tính còn lại ra tỉnh Vĩnh Phúc tiêu thụ hết thì bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ.
Tổng số tài sản hai đối tượng trộm cắp được là trên hai trăm.